Tết Nhâm Dần 2022, Hà Nội sẽ tổ chức một điểm bắn pháo hoa tầm cao kết hợp tầm thấp tại đảo Dừa, công viên Thống Nhất.
Thời gian bắn 15 phút từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút đêm giao thừa.
Theo kế hoạch, Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Công an thành phố Hà Nội xây dựng phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
An toàn giao thông, đảm bảo lực lượng phương tiện thực hiện nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy tại khu vực bắn pháo hoa.
Sẵn sàng xử lý các tình huống xảy ra.
Năm nay, do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp nên thành phố Hà Nội chỉ thực hiện một điểm bắn pháo hoa.
Việc tổ chức bắn pháo hoa nhằm tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho nhân dân thủ đô đón Tết cổ truyền của dân tộc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại